Có 3.164 ca mắc và 1.865 bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại cơ sở y tế. Ngày 15 tháng 10, tỉnh Bạc Liêu cũng ghi nhận thêm 40 trường hợp dương tính với COVID-19. Trong đó có đến 39 trường hợp do người dân ở các tỉnh thành vùng dịch tự phát về quê. Tại Cà Mau, từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 10 có đến 686 ca mắc mới. Trong đó 27 ca ghi nhận trong cộng đồng, 555 ca ghi nhận từ người về quê tự phát.
Và 104 ca ghi nhận ở khu cách ly tập trung, cách ly hộ gia đình, khu phong tỏa.
Tại An Giang, tính từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 10, tỉnh này ghi nhận 2.180 ca mắc covid mười chín.
Trung bình có 145 ca mắc mới một ngày.
Trong đó riêng ngày 8 tháng 10 có đến 315 ca, cao nhất từ trước đến nay.
Qua phân tích trong tổng số ca nhiễm covid mười chín trên địa bàn, tỷ lệ ca mắc trong cộng đồng.
Chiếm đến 34%, khu phong tỏa chiếm 32%, khu cách ly chiếm 24%.
Còn lại là người về từ các tỉnh và nhập cảnh chiếm 9.
Tuy nhiên, nếu tính riêng số ca mắc mới từ ngày 1 tháng 10 đến nay tại An Giang.
Tỷ lệ ca nhiễm mới do người về từ các tỉnh chiếm gần 29%.
Trong một tuần trở lại đây, ngày nào Kiên Giang cũng có ca mắc mới.
Chủ yếu là ở trong các khu cách ly tập trung.
Tính từ đầu dịch đến ngày 14 tháng 10, Kiên Giang có 6.922 trường hợp.
Mắc covid mười chín, đã điều trị khỏi 6 70 trường hợp, 76 trường hợp tử vong.
Hiện tỉnh đang tập trung điều trị chăm sóc 776 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Tại các cơ sở điều trị.
Tại Đồng Tháp, từ cuối tháng 9 trở về trước, mỗi ngày tỉnh ghi nhận.
Chỉ vài ca nhiễm covid mười chín.
Tuy nhiên, từ ngày 1 tháng 10 đến nay, số ca nhiễm covid mười chín đã tăng trở lại.
Do dòng người từ tp hcm và các tỉnh Đông Nam Bộ trở về địa phương.
Theo thống kê của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 từ tỉnh Đồng Tháp.
Từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 10, tỉnh ghi nhận hơn 730 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó chiếm hơn 60 là người từ vùng dịch về.
Còn lại là trong các khu cách ly, khu phong tỏa, số ca mắc trong cộng đồng rất ít.
Thưa quý vị, còn tại thành phố Hồ Chí Minh, việc di chuyển đi lại cũng là một vấn đề.
Được người dân xã hội quan tâm.
Một trong những hiểm họa đối với dòng người đổ ra đường.
Đó là trong số đó, không ai có thể biết mình hoặc người khác.
Có phải là F hay không.
Khi một người dân đã bày tỏ lo ngại về vấn đề F0 lưu thông ngoài đường vẫn nhiều.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm khuyến cáo.
Thành phố đang ở vùng cam, nếu không tuân thủ 5K.
Chúng ta chuyển sang vùng đỏ lúc nào không hay.
Xuất hiện tại chương trình Dân hỏi thành phố trả lời vào tối ngày 15 tháng 10.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm Tăng Chí Thượng đã giải đáp những thắc mắc.
Của người dân về các vấn đề y tế.
Tại chương trình, một độc giả băn khoăn về vấn đề F lưu thông ngoài đường vẫn nhiều.
Cụ thể, người này hỏi, người lưu thông ngoài đường nhiều.
Người nào là F, người nào là F1, cách nào để Sở Y tế tp hcm quản lý.
Và cho dân biết số lượng người f ra đường.
Về vấn đề này, ông Tăng Chí Thượng chia sẻ.
Theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Chúng ta đang ở vùng cam, sắp chuyển vùng vàng.
Cả hai vùng đều giới hạn việc ra đường.
Cũng theo ông Thượng, thành phố đang xây dựng các tiêu chí.
Ví dụ để trở lại làm việc an toàn.
Công dân phải được tiêm hai mũi vaccine. Căn cứ theo tiêu chí này.
Để thành phố có thể hoạt động.
Tôi rất mong chúng ta không chủ quan, chúng ta đang ở vùng cam.
Càng phải tuân thủ nghiêm.
Chúng ta nghĩ tốt xanh rồi, thoải mái và không còn tuân thủ 5K.
Không giữ khoảng cách.
Chúng ta chuyển sang vùng đỏ lúc nào không hay, ông Thượng nói thêm.
Tiếp đó, người xem tên là Hoàng Giang đặt câu hỏi.
Tôi được biết Ủy ban Nhân dân tp hcm ban hành một bộ tiêu chí an toàn dịch bệnh.
Ở nhiều lĩnh vực và áp dụng từ ngày 1 tháng 10.
Mới đây, Bộ Y tế lại ban hành hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế.
Theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Cho tôi hỏi về thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Sẽ khác gì với quy định của thành phố.
Với câu hỏi của độc giả, ông Tăng Chí Thượng chia sẻ.
Trước đây, khi chính phủ đưa ra nghị quyết 128 và Bộ Y tế.
Chưa có hướng dẫn thực hiện nghị quyết của chính phủ.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có bộ tiêu chí an toàn căn cứ vào các bản dự thảo của Bộ Y tế.
Theo ông Thượng, bộ tiêu chí này có những tiêu chí phù hợp.
Và một số nước trên thế giới cũng đang áp dụng những tiêu chí này.
Có ba tiêu chí để đánh giá cấp độ dịch.
Thứ nhất là số người mắc mới, thứ hai là mức độ tiêm vaccine.
Thứ ba là mức độ khả năng thu dung điều trị các tuyến từ bệnh viện đến phường, xã, thị trấn.
Chúng ta căn cứ vào ba mức độ này để xếp mức độ nguy cơ, ông nói.
Cũng theo Giám đốc Sở Y tế tp hcm, hiện nay.
Thành phố chính thức áp dụng theo hướng dẫn mới của Bộ Y tế.
Trong thời gian sắp tới, Sở Y tế cũng sẽ biên soạn lại.
Và hướng dẫn thật kỹ cho các địa phương.
Thành phố sẽ tiến hành đánh giá cấp độ dịch của từng địa phương.
Cụ thể đến từng phường xã.
Ngoài ra trong chương trình này.
Chị Nguyễn Thị Thúy Liễu, tp hcm cũng hỏi về hoạt động các chuyến bay trong nước.
Người dân này thắc mắc.
Nhiều địa phương yêu cầu cách ly tập trung từ người thành phố đến.
Di chuyển bằng máy bay, yêu cầu cách ly 7 đến 14 ngày.
Người dân không làm việc được.
Vậy tp hcm có liên hệ với các địa phương để hỗ trợ người dân có thẻ xanh?
Có test pcr âm tính được ở lại các địa phương mà không phải cách ly.
Ông Tăng Chí Thượng đã giải đáp.
Trước đây, tp hcm được liệt vào thành phố bay đến tỉnh.
Thành nào sẽ phải cách ly.
Nhưng rất mừng là một số nơi như Hà Nội chẳng hạn đã bãi bỏ quy định này.
Nghĩa là chúng ta không phải cách ly giống như trước đây nữa.
Nên bạn hãy an tâm.
Thưa quý vị, sau 2 ngày chạy thí điểm kết nối vận tải hành khách liên tỉnh.
Theo quyết định 1777 của Bộ Giao thông Vận tải.
Một số địa phương đã dần thích ứng và mở lại nhiều tuyến.
Tuy nhiên trên thực tế,
Vẫn còn nhiều địa phương e dè.
Thậm chí cả khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
vẫn chưa có động thái tái kết nối vận tải hành khách với tp hcm.
Theo lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Các quy định điều kiện đi lại đã có hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, hành khách và các đơn vị cần tuân thủ.
Từ trước tới giờ, tp hcm rất khuyến khích người dân tiêm vaccine.
Nên người dân có thể tới các trung tâm y tế bày tỏ tâm tư nguyện vọng.
Thì chắc chắn các trung tâm y tế sẽ tạo điều kiện cho người dân.
Đắk Lắc là một trong những địa phương kết nối vận tải hành khách liên tỉnh.
Sớm nhất với tp hcm.
Ông Đỗ Quang Hà, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh này cho biết.
Địa phương đã và đang chuẩn bị, sẵn sàng tạo điều kiện cho người dân trở về.
Đồng thời, tỉnh cũng đưa ra nhiều giải pháp để đảm bảo phòng chống dịch.
Đại diện bến xe miền Đông cho biết, ngày 13 tháng 10.
Có ba địa phương kết nối vận tải hành khách liên tỉnh với tp hcm.
Gồm Đắk Lắc, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Đến chiều tối 14 tháng 10, có thêm 7 địa phương đồng ý kết nối với tp hcm.
Gồm Bình Dương, Bình Định, Khánh Hòa, Phú Yên, Quảng Trị, Hà Tĩnh và Hà Nam.
Đến nay đã có 44 chuyến xe xuất phát từ tp hcm đi các tỉnh nói trên.
Với 200 hành khách được khởi hành.
Đối với việc hành khách chưa tiêm vaccine thì không thể mua vé rời tp hcm.
Đại diện bến xe miền Đông cho biết, sau thời gian thí điểm.
Bến sẽ kiến nghị lên cơ quan quản lý nhà nước để có biện pháp tháo gỡ.
Theo bến xe miền Đông, căn cứ vào số chuyến của từng tuyến đường trong thời gian hoạt động thí điểm.
Đơn vị vận tải đăng ký cố định giờ xuất bến của từng ngày trên từng tuyến cho bến xe miền Đông.
và bến xe miền Đông mới trước 17 giờ hàng ngày để niêm yết, công bố cho hành khách.
Bến xe miền Đông thông tin thêm, tại cổng khu vực xe chờ xuất bến.
Nhân viên bến sẽ kiểm tra vé và các điều kiện cần để được lên xe.
Trường hợp hành khách không đảm bảo điều kiện lên xe, đơn vị vận tải có trách nhiệm hoàn tiền cho hành khách.
Hoặc phối hợp với điều hành của đơn vị để bố trí hành khách đi chuyến tiếp theo.
Sau khi hành khách đáp ứng các điều kiện lên xe, đối với dịch vụ thanh toán tại bến.
Hành khách có thể sử dụng tiền mặt nhưng phải đảm bảo không tiếp xúc trực tiếp giữa bên thanh toán và bên nhận thanh toán.
Bến xe miền Đông đề nghị các đơn vị vận tải cấp cho nhân viên làm thủ tục thanh toán.
Các khoản chi giá dịch vụ như thẻ thanh toán qua ngân hàng và các tài khoản thanh toán qua qr của các dịch vụ.
Để thực hiện việc thanh toán không dùng tiền mặt tại bến.
Còn tại bến xe miền Tây, đại diện bến này cho biết chưa có tỉnh nào ở đồng bằng sông Cửu Long.
Kết nối vận tải hành khách với tp hcm. Do đó đến thời điểm này, chưa có tuyến xe liên tỉnh nào từ tp hcm đi miền Tây.
Thưa quý vị và các bạn, tinh thần chỉ đạo xuyên suốt của lãnh đạo thành phố xác định công tác phòng chống dịch COVID-19.
Là nhiệm vụ trên hết và trước hết.
Giữ vững an toàn, bảo vệ tính mạng và sức khỏe của người dân là nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu.
Sau đợt dịch lần thứ tư vừa qua, đã thực hiện giãn cách xã hội.
Thành phố từng bước kiểm soát dịch bệnh COVID-19 khi số ca mắc đang giảm dần theo từng ngày.
Mỗi cá nhân cũng như tập thể cần chung tay để bảo vệ đất nước, tinh thần chống dịch cũng như chống giặc.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi bản tin của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại.